Chuyển sang một số tin tức về ngày hội thể thao đang được mong chờ nhất được tổ chức tại Việt Nam, SEA Games 31.
Để Đại hội Thể thao Đông Nam Á sắp tới được diễn ra một cách thuận lợi và an toàn, trong bối cảnh COVID-19 vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Ngành y tế Hà Nội đảm bảo sẵn sàng nhân lực, cơ số thuốc, trang thiết bị, hóa chất và đảm bảo duy trì liên lạc 24 trên 24 giờ, đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh.
Sáng 5 tháng 5, tại nhà văn hóa Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể dục thể thao Hà Nội, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm.
Sở Y tế Hà Nội đã tổ chức ra quân đáp ứng y tế và phòng chống dịch COVID-19 phục vụ SEA Games 31.
Tại lễ ra quân, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đề nghị ngành y tế thủ đô trực tiếp là những người tham gia phục vụ y tế.
Ngoài làm tốt nhiệm vụ chuyên môn, còn là đại sứ văn hóa kết nối với bạn bè quốc tế, thể hiện tình cảm, sự mến khách của người dân thủ đô đối với bạn bè quốc tế.
Đồng thời đảm bảo sẵn sàng nhân lực, cơ số thuốc, trang thiết bị, hóa chất và đảm bảo duy trì liên lạc 24 trên 24 giờ, đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngành y tế chủ động các phương án phòng chống dịch, giám sát, phát hiện kịp thời các ca bệnh, đặc biệt là người mắc covid mười chín.
Các địa phương tích cực vào cuộc đáp ứng y tế và phòng chống dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế, trưởng tiểu ban y tế và kiểm tra doping phục vụ SEA Games 31 cho biết.
Sau 19 năm, từ năm 2003 đến nay, Việt Nam mới đăng cai tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31.
Đây cũng là sự kiện lớn đầu tiên của Đông Nam Á sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Sea Games 31 với sự tham gia của 7.000 vận động viên, 40 môn thi đấu, tổ chức tại 12 tỉnh thành phố.
Gồm Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình, Hòa Bình, Hải Phòng, Hải Dương, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Phú Thọ.
Chỉ còn 6 ngày nữa, SEA Games 31 chính thức khai mạc.
Mọi công tác chuẩn bị đang được các cán bộ, ngành, đơn vị hữu quan của Việt Nam gấp rút hoàn thiện những khâu cuối cùng.
Đến nay Việt Nam đã cơ bản kiểm soát tốt dịch covid mười chín.
Bảo đảm SEA Games 31 tổ chức đúng tiến độ đề ra, gắn với các biện pháp an toàn phòng chống dịch bệnh.